Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tình Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia đã chủ trì phiên họp.
Quý 3 năm 2019 nhằm tham vấn các chính sách tài chính, tiền tệ, thương mại từ chính phủ.
Tại cuộc họp, các thành viên hội đồng nhận định, mặc dù kinh tế thế giới và các nền kinh tế lớn.
Tăng trưởng chậm lại, thị trường tài chính tiền tệ và thương mại toàn cầu biến động phức tạp.
Nhưng kinh tế trong nước diễn biến khả quan và đạt nhiều kết quả quan trọng trong 9 tháng đầu năm.
Tin tưởng cả nước sẽ hoàn thành được kế hoạch của năm 2019.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng đây là những khuyến cáo quan trọng cho chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ tiếp tục điều hành kinh tế xã hội trong những tháng cuối năm và tạo nền tảng.
Vững chắc cho thực hiện các nhiệm vụ của năm 2020. Tới đây, chính phủ sẽ đẩy nhanh thực hiện đề án.
Kinh tế chia sẻ để gia tăng giá trị cho nền kinh tế và tăng trưởng, bảo đảm thị trường bất động sản.
Hoạt động bình thường, thúc đẩy giải ngân đầu tư công.